Theo đó, Cục đã hoàn thành tốt nhiệm vụ tuyên truyền, đảm bảo thông tin kịp thời, chính xác.
Các hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân có 5 tác phẩm được trao giải báo chí quốc gia lần thứ 13.
Đây đều là những tác phẩm xuất sắc đề cập tới vấn đề an ninh trật tự, vấn đề nóng.
Có sức lan tỏa, ảnh hưởng lớn đối với xã hội.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành gửi lời chúc mừng Ngày Nhà báo.
Tới toàn thể cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng biểu dương những thành tích của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cần tiếp tục triển khai hiệu quả các mặt công tác, đổi mới.
Nâng cao hiệu quả công tác thông tin, tuyên truyền, tăng cường tuyến tin bài.
Chống diễn biến hòa bình, phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.
Tăng cường tuyên truyền gương người tốt, việc tốt, những chiến công.
Thành tích xuất sắc của lực lượng công an nhân dân.
Đẩy mạnh công tác phối hợp với các cơ quan báo chí khác để hoàn thành tốt nhiệm vụ tuyên truyền.
Thưa quý vị, hơn 10 năm tham dự giải báo chí quốc gia.
Năm nào Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an cũng có tác phẩm lọt vào vòng chung khảo và đạt giải.
Đặc biệt là năm nay có thể xem là năm bội thu của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Khi có tới 5 tác phẩm đạt giải, trong đó có một tác phẩm đạt giải A, hai tác.
Đạt giải B và 2 tác phẩm đạt giải C.
Nhân dịp này, ANTV đã gặp gỡ một số tác giả, nhóm tác giả đạt giải.
Để nghe họ chia sẻ về quá trình tác nghiệp, những dấn thân trong nghề.
Để có thể cho ra đời các tác phẩm báo chí chất lượng cao.
Mang dấu ấn riêng của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Đầu năm 2017, từ bức thư kiến nghị của tập thể các nhà khoa học, bác sĩ, bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân gửi Bộ Y tế đề nghị xác minh tính thực hư của nano vàng. Nhóm.
Phóng viên của Trung tâm Sản xuất Chương trình Truyền hình Công an Nhân dân.
Đã bắt tay thực hiện loạt phóng sự điều tra về nano vàng.
Một sản phẩm được quảng cáo trên các diễn đàn dành cho bệnh nhân ung thư tại Việt Nam.
Là thần dược chữa ung thư.
Chọn cách tiếp cận đến tận cùng của vấn đề, nhóm phóng viên này đã phải vào rất nhiều vai khác nhau.
Và tiếp cận với hàng chục bệnh nhân từ Bắc đến Nam.
Sau hơn 2 năm vừa ghi hình vừa phát sóng, loạt phóng sự điều tra mang tên Nano Vàng.
Và những cuộc thử nghiệm nguy hiểm mờ ám được đông đảo khán giả đón nhận. Tác phẩm này còn được.
Hội đồng Giải báo chí quốc gia đánh giá cao và nhận giải A tại Giải báo chí quốc gia lần thứ 13. Khi làm cái đề tài này thì chúng tôi có tiếp cận và chúng tôi được biết rằng là ở trên trên mạng xã hội có rất nhiều các cái diễn đàn dành cho các bệnh nhân ung thư, bởi vì là cái số lượng người bị ung thư ở Việt Nam quá lớn.
hội đồng giải báo chí quốc gia đánh giá cao và nhận giải a tại giải báo chí quốc gia lần thứ mười ba
Quyền quốc gia trên không gian mạng, nhà báo Cao Hồng đã chọn cách tiếp cận gần gũi với độc giả.
Bằng việc giải đáp những thắc mắc trước khi luật an ninh mạng có hiệu lực.
Cũng như nhiều đồng nghiệp khác, chị luôn mong muốn những tác phẩm báo chí của mình.
Được góp phần tuyên truyền chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Xây dựng xã hội phát triển văn minh và được bạn đọc đón nhận.
hội đồng giải báo chí quốc gia đánh giá cao và nhận giải a tại giải báo chí quốc gia lần thứ mười ba
hội đồng giải báo chí quốc gia đánh giá cao và nhận giải a tại giải báo chí quốc gia lần thứ mười ba
Nhận được những cái câu trả lời là có những không như là cái người ta đồn đại. Trong số 147 tác phẩm được chọn vào chung khảo lần này.
Hội đồng giải báo chí quốc gia lần thứ 13 đã chọn được 106 tác phẩm báo chí xuất sắc.
Gồm 6 giải A, 24 giải B, 42 giải C.
Và 34 giải khuyến khích. Nhiều tác phẩm được thể hiện bài bản, công phu, chuyên nghiệp, mang tính phát hiện và phản biện tốt.
Đi đến tận cùng vấn đề, có hiệu quả xã hội mạnh mẽ tích cực và có sức ảnh hưởng lan tỏa cao.
Các cái tác phẩm viết về phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí.
Phê phán, phản biện những mặt trái của xã hội hay là đấu tranh chống những cái luận điệu sai trái, xuyên tạc.
Khoảng hơn 60% tác phẩm được vào chung khảo là thuộc cái mảng đó.
Trong đó là có rất nhiều tác phẩm tính chiến đấu rất cao của bên ngành công an.
Của Liên chi hội Bộ Công an và các báo công an ở các địa phương. Đấy là điểm rất tốt.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng với Liên chi hội Nhà báo Công an Nhân dân đã lựa chọn những cái tác phẩm thực sự là tiêu biểu.

Tham dự giải báo chí toàn quốc.
Nhân đây tôi cũng xin cảm ơn các tác giả và nhóm tác giả đã dấn thân và nỗ lực hết sức mình.
Để tạo ra những cái tác phẩm thực sự có chất lượng thì sắp tới.
Ngoài các cơ quan báo chí của Công an Nhân dân đã thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân. Năm.
Tờ báo của công an 5 địa phương Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và Nghệ An.
Cũng trở thành các.
Phẩm thuộc báo Công an Nhân dân. Như thế cái hệ thống báo chí Công an Nhân dân sẽ.
Là có một cái sức mạnh rất lớn.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng nỗ lực phát huy hết cái nguồn lực của mình.
Để tạo ra những cái tác phẩm, các chương trình thực sự là có chất lượng.
Trong đó thì cũng sẽ lựa chọn những cái tác phẩm để tham dự các giải.
Không chỉ riêng của giải báo chí toàn quốc mà kể cả các giải báo chí.
Do các cơ quan đoàn thể ban ngành phát động.
Qua các năm tổ chức giải báo chí quốc gia, thể loại báo chí mà Liên chi hội.
Nhà báo Bộ Công an đạt nhiều giải nhất là phóng sự điều tra.
Đây là thể loại khó, đòi hỏi thực hiện công phu kỹ lưỡng.
Cần nhiều phóng viên tham gia và mất nhiều thời gian.
Từ thực tế và thế mạnh đó của mình, báo chí Công an Nhân dân góp phần khẳng định.
Vai trò và tầm quan trọng của báo chí nói chung và báo chí Công an Nhân dân nói riêng.
Trong đời sống chính trị xã hội của đất nước.
Hôm nay tại Nghệ An, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An tổ chức hội nghị giao ban hệ văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an toàn quốc, 6 tháng đầu năm 2000.
Tham dự hội nghị có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng Lê Quý Vương đã ghi nhận.
Biểu dương về những kết quả đạt được của lực lượng cảnh sát điều tra toàn quốc.
Và hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Những kết quả đó đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự của cả nước trong 6 tháng đầu năm 2000.
Đồng chí Thứ trưởng cũng chỉ ra một số tồn tại hạn chế như chất lượng giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Kiến nghị khởi tố còn thấp, chưa đạt yêu cầu đề ra.
Lực lượng điều tra viên thuộc hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra còn thiếu.
Nhất là ở cấp tỉnh, huyện.
Số vụ án bị tạm đình chỉ điều tra trong 6 tháng đầu năm 2019 vẫn còn ở mức cao.
Trong thời gian tới, để khắc phục những tồn tại hạn chế nêu trên.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cơ quan Cảnh sát điều tra toàn quốc và hệ văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Cần tập trung tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo để chấn chỉnh lại hoạt động điều tra.
Trong đó cần chú ý việc thanh tra, kiểm tra các hoạt động điều tra của cơ quan cảnh sát điều tra các cấp.
Thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản để phục vụ có hiệu quả cho công tác nắm tình hình, phòng ngừa, điều tra xử lý tội phạm. Tập trung đấu tranh.
Triệt phá các băng nhóm tội phạm hình sự, tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án, tội phạm xâm hại trẻ em.
Tội phạm kinh tế tham nhũng môi trường, tội phạm ma túy.
Thường xuyên thanh tra, kiểm tra, giám sát, bảo đảm chấp hành nghiêm pháp luật trong điều tra.
Xử lý tội phạm, chống bức cung nhục hình, không để lọt tội phạm, không để xảy ra oan sai.
Bảo đảm an ninh an toàn các cơ sở giam giữ.
Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Công an Thanh Hóa.
Tham gia đoàn công tác có đại diện lãnh đạo và chuyên viên các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, do chủ động triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp công tác.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa tiếp tục được giữ vững ổn định.
Hoạt động của tội phạm được kiềm chế, không để xảy ra hoạt động của tội phạm có tổ chức theo kiểu xã hội đen.
Riêng các lực lượng công an trong tỉnh Thanh Hóa đã liên tiếp mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Nhất là tội phạm băng ổ nhóm chuyên sử dụng vũ khí, vũ khí nóng để gây án, tội phạm tín dụng đen.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, các đường dây tụ điểm ma túy phức tạp.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận.
Biểu dương và đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của Công an Thanh Hóa trong thời gian qua.
Nhất là trong điều tra, khám phá nhiều vụ án, triệt phá được nhiều đường dây, tổ chức tội phạm quy mô lớn.
Có phạm vi trong cả nước, trở thành điển hình để nhiều địa phương nghiên cứu, học tập.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Công an Thanh Hóa cần tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Chủ động tham mưu, đề xuất và triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp công tác.
Trong đó cần chuẩn bị chú đáo các điều kiện để thực hiện tốt chủ trương của Bộ Chính trị.
Trong thực hiện đề án bố trí công an xã là.
Công an chính quy chủ động bố trí, sắp xếp lại bộ máy tổ chức, lực lượng cán bộ theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Tăng cường công tác nắm tình hình, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đảm bảo tốt các vấn đề an ninh tôn giáo, dân tộc.
Các vấn đề khiếu kiện, đình công, biểu tình không để phát sinh phức tạp, điểm nóng về an ninh trật tự.
Thực hiện đồng bộ, quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm và tệ nạn ma túy.
Tội phạm hình sự và các loại tội phạm khác, góp phần giữ vững an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trên cơ sở mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị, truyền thống giữa hai nước Việt Nam và Cuba.
Lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam đã mời các chuyên gia đầu ngành của Bệnh viện CIMEX, Bộ Nội vụ Cuba.
Là nơi có nhiệm vụ bảo vệ sức khỏe cho lãnh đạo cao cấp của Cuba, sang hỗ trợ đào tạo.
Chia sẻ các phương pháp điều trị, các thành tựu y học vượt bậc của Cuba cho Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Trong công tác khám và điều trị cho nhân dân.
Tại các buổi hội thảo khoa học, các bác sĩ, chuyên gia về gan đã có những trao đổi.
Chia sẻ về thành tựu to lớn của y tế Cuba trong việc điều trị bệnh ung thư gan.
Viêm gan B mạn tính cũng như ghép gan tới đội ngũ bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8.
Hiện nay, các chuyên gia y tế Cuba đã nghiên cứu và đưa vào thử nghiệm lâm sàng một loại vaccine.
Điều trị ung thư gan bước đầu đạt kết quả tốt.
Đây là một loại vaccine được nghiên cứu để tạo ra phản ứng miễn dịch của các kháng thể.
Có ảnh hưởng đến sự hình thành và phát triển của khối u.
Viêm gan B là vấn đề sức khỏe toàn cầu.
Ở Cuba từ năm 1992 đã bắt đầu tiêm phòng vaccine viêm gan B cho người dân.
Đến nay, tỷ lệ viêm gan B ở Cuba giảm còn khoảng 0,4% năm 2000.
Các buổi hội thảo đã giúp cho các bác sĩ của bệnh viện.
19 tháng 8, tiếp cận những phương pháp điều trị mới và hiện đại.
Về các bệnh ung thư gan, viêm gan B, ghép gan.
Đồng thời mở ra cơ hội hợp tác, trao đổi, đào tạo cán bộ y tế của Bệnh viện 19 tháng 8 tại Cuba.